Với sự hỗ trợ của Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ, sáng kiến Liên minh Vịnh Hạ Long Cát Bà được khởi xướng vào năm 2014 nhằm xây dựng cơ chế hợp tác giữa nhà nước, doanh nghiệp và cộng đồng địa phương, từ đó thúc đẩy các hoạt động bảo tồn, bảo vệ môi trường tại Vịnh Hạ Long và quần đảo Cát Bà.
Trong 5 năm thực hiện, dự án tập trung vào hai mảng lĩnh vực chính là cải thiện chất lượng nước và bảo tồn đa dạng sinh học khu vực và đã có những kết quả đáng khích lệ.
Liên quan đến vấn đề chất lượng nước, dự án đã huy động được sự tham gia của các doanh nghiệp vào vấn đề cải thiện quản lý chất thải rắn thông qua hàng loạt các hoạt động trong chiến dịch hành động vì Hạ Long xanh do các doanh nghiệp là thành viên của Liên minh khởi xướng.